Xin giới thiệu đến quý vị và các bạn Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Thanh Ca.
Hiện đang công tác tại Trường Đại học Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Nguyên Vụ trưởng Vụ Hợp tác Quốc tế và Khoa học Công nghệ, Tổng cục Biển và Hải đảo Việt Nam.
Và cũng là thành viên của nhóm chuyên gia môi trường biển của Liên Hợp Quốc.
Xin trân trọng chào ông, cảm ơn ông ngày hôm nay đã dành thời gian tham gia chương trình Câu chuyện hội nhập.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên và xin chào quý vị khán giả.
Trước tiên, xin mời ông cùng với quý vị khán giả chúng ta sẽ theo dõi một đoạn phóng sự.
Mà chúng tôi đã thực hiện liên quan đến chủ đề cuộc trò chuyện ngày hôm nay.
Các quốc gia có biển đều rất quan tâm đến biển và coi trọng việc xây dựng chiến lược biển.
Khu vực Biển Đông, trong đó có vùng biển Việt Nam, có vị trí địa kinh tế và địa chính trị rất quan trọng.
Với nguồn tài nguyên thiên nhiên phong phú và đa dạng, ngày nay.
Biển càng có vai trò to lớn đối với sự nghiệp phát triển đất nước.
Có thể khẳng định tiềm năng tài nguyên biển và vùng ven biển của nước ta.
Có ý nghĩa rất quan trọng đối với sự nghiệp phát triển đất nước.
Trước hết là dầu khí với trữ lượng khoảng từ 3 đến 4 tỷ tấn dầu quy đổi.
Cùng các loại khoáng sản có giá trị khác như than, sắt, titan, cát thủy tinh.
Ở biển có hai cái tài nguyên sinh vật là tôm, cua, cá.
Cái tài nguyên phi sinh vật, tài nguyên trầm tích dưới đáy đại dương này.
Và tài nguyên phi sinh vật, dầu khí.
Thật ra dưới đáy đại dương không phải chỉ có dầu khí đâu.
Còn có hàng tỷ năm nay nó trầm tích lắng đọng các kim loại nặng.
Vàng bạc bạch kim wolfram chúng ta chưa có điều kiện.
Chúng ta chỉ nói cái dầu khí thôi.
Đây là một nguồn tài nguyên quan trọng bậc nhất, cái đầu vào của nền kinh tế.
Bên cạnh đó là nguồn lợi hải sản với chủng loại rất phong phú.
Đa dạng. Có.
Tổng trữ lượng khoảng từ 3 đến 4 triệu tấn.
Dọc bờ biển có hơn 100 địa điểm có thể xây dựng cảng.
Trong đó có nhiều nơi có thể xây dựng cảng trung chuyển quốc tế.
Có nhiều đảo có tiềm năng phát triển kinh tế tổng hợp.
Ngoài ra, biển nước ta còn có 125 bãi biển lớn nhỏ, nông thoải.
Nước trong và sạch, nắng ấm quanh năm, không khí trong lành với cảnh quan đẹp.
Là điều kiện lý tưởng để xây dựng các khu nghỉ mát, nghỉ dưỡng, du lịch cao cấp.
Vấn đề đặt ra là làm sao để đánh thức tiềm năng to lớn đó của đất nước.
Để kinh tế biển thực sự đóng vai trò quan trọng.
Trở thành ngành kinh tế mũi nhọn trong cơ cấu kinh tế đất nước.
Thưa ông, câu hỏi đầu tiên mà chúng tôi muốn dành cho ông đó là.
Ông có đánh giá như thế nào về tiềm năng phát triển của biển đảo Việt Nam ạ?
Biển Việt Nam là cực kỳ giàu và đẹp.
Chúng ta giàu cả về.

Tài nguyên ở dưới biển mà cả về tài nguyên khí hậu nữa.
Tức là chúng ta có thể thấy rằng là.
Ở biển Việt Nam ấy có rất giàu về cái lượng tôm cá.
Là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là rất thuận lợi cho giao thông.
Cũng như là thuận lợi cho các hoạt động khác và đặc biệt là du lịch biển.
Như ta biết là du lịch càng phát triển khi mà kinh tế càng phát triển.
Và hiện nay, ngay cả ở Việt Nam thôi.
Thì với cái mức sống người dân hàng năm tăng lên.
Thì du lịch đã tăng lên rất là nhiều.
Và ở chúng ta có những cái hòn đảo đẹp.
Nếu như chúng ta biết khai thác thì có thể nói là thiên đường du lịch.
Và nếu chúng ta biết giữ gìn bảo tồn cái tài nguyên.
Thì chúng ta có thể phát triển mạnh mẽ kinh tế biển trong tương lai.
Vâng, vậy thì ông có đánh giá như thế nào?
Về chính sách quản lý tài nguyên và môi trường biển hiện nay ở Việt Nam ạ?
Tôi cho rằng là cái chính sách quản lý tài nguyên và môi trường biển Việt Nam hiện nay.
Là đi rất là đúng hướng.
Ra những chính sách của chúng ta được xây dựng đều dựa trên nghiên cứu kinh nghiệm của nước ngoài.
Đặc biệt là từ các nước phát triển đã quản lý biển rất thành công.
Và các nước xung quanh có điều kiện tương tự như chúng ta.
Và chúng ta đã xây dựng nên một cái hệ thống chính sách.
Đặc biệt áp dụng cái phương thức quản lý tổng hợp biển và đảo.
Trong đó chú trọng vào quản lý môi trường và các hệ sinh thái biển.
Tuy vậy tôi có thể nói rằng là cái việc thực hiện cái chính sách này chưa được tốt.
Có thể là do.
Ở Việt Nam ấy là mặc dù các chính sách được xây dựng theo cách tiếp cận khá hiện đại.
Nhưng mà cái chuyển biến cái nhận thức của cán bộ chính quyền và người dân chưa đáp ứng.
Và hơn nữa là do cái việc triển khai mà nó cái thời gian nó cũng còn ở một mức độ nhất định.
Bởi vì trước đây thì quan điểm về biển của chúng ta, chúng ta coi được biển là vô tận.
Và có quyền khai thác, có quyền là xả thải thoải mái xuống biển.
Nhưng mà có thể nói là trong cái thời gian.
Ngắn gần đây thôi, khi mà kinh tế nó phát triển một chút.
Thì cái việc sử dụng biển tăng lên rất nhiều.
Cho nên là những cái nguồn ô nhiễm biển nó tăng lên đột biến.
Và do vậy biển có thể nói là đang bị ô nhiễm một cách nghiêm trọng.
Xin nhờ ông có thể giúp quý vị khán giả hình dung rõ hơn.
Bức tranh về khai thác phát triển tiềm năng biển và đảo ở Việt Nam.
Thì đã có một sự thay đổi và chuyển biến như thế nào ạ?
Trong những năm vừa qua, kinh tế biển đã phát triển khá mạnh.
Tất nhiên là tôi muốn nói về cái chiến lược biển Việt Nam.
Thì chiến lược biển Việt Nam nêu rõ là tới năm 2025.
Thì kinh tế biển và vùng ven biển là sẽ chiếm từ 53 tới 55% GDP của cả nước.
Ta phải chú ý một điều này.
Đây là kinh tế biển và vùng ven biển.
Tức là ta phải định nghĩa cái vùng ven biển là vùng nào.
Nếu như ta định nghĩa vùng ven biển là các tỉnh và thành phố trực thuộc trung ương ven biển.
Thì ta sẽ có được, đạt được cái chỉ tiêu mà.
Mà nghị quyết.
Trung ương 9 về chiến lược biển đề ra.
Nhưng mà có điều là rằng là.
Nếu như mà ta nói mỗi cái kinh tế thuần biển ấy.
Thì tôi cho rằng là nó chỉ khoảng trên dưới 20.
Cái tổng GDP của cả nước.
Nhưng mà cái đó là hoàn toàn hợp lý.
Bởi vì rằng là hầu như không có một quốc gia nào.
Thể có thể có kinh tế thuần biển.
Mà đạt được hơn cái con số đó.
Thì hiện nay chúng ta đã phát triển rất mạnh.
Thứ nhất là giao thông vận tải biển.
giao thông vận đại biển trong những năm vừa qua ta phát triển rất mạnh
Thứ hai là du.
Lịch biển.
Và thực ra cái thủy sản biển ấy, đánh bắt.
Xa bờ của chúng ta.
Cũng phát triển mạnh.
Tuy vậy cái đánh bắt thủy sản của ta ấy nó.
Nó còn ẩn chứa rất nhiều những cái nguy cơ.
Ở cái chỗ là.
Nó đánh bắt làm dùng các biện pháp hủy diệt nữa.
Làm cạn kiệt nguồn tài nguyên biển là một.
Thứ hai nữa là ngư dân ta.
Thì có nhiều cái hiện tượng ngư dân ta.
Là xâm phạm cái vùng biển nước ngoài.
Và bị bắt giữ.
Cho nên hiện nay là.
Cái nghề đánh bắt cá biển của ta.
Xuất khẩu thủy sản ta đang nhận cái thẻ vàng của EU.
Và một ngành thứ ba mà chúng ta rất thành công.
Đấy là nuôi trồng thủy sản.
Việt Nam hiện nay là một trong nước.
Mà có tiếng tăm trên thế giới.
tức là một trong nước đối đầu thế giới
Về ngành nuôi trồng thủy sản.
Và xuất khẩu thủy sản.
Và cái ngành này đã thu lợi rất lớn cho chúng ta.
Theo ông thì mục tiêu và định hướng chiến lược phát triển kinh tế biển.
Hiện nay thì đã được triển khai như thế nào?
Và mang lại hiệu quả ra sao ạ?
Thế thì như tôi nói.
Thì những cái mục tiêu đề ra.
Trong cái nghị quyết Trung ương 9 khóa.
Về chiến lược biển Việt Nam ấy.
Thì có thể thấy rằng là.
Chúng ta đã triển khai được rất nhiều những việc.
Và đã đạt được khá nhiều thành tựu.
Có thể kể vài ví dụ được không ạ?
Ví dụ như là.
Kinh tế biển của ta ấy.
Là trong những năm vừa qua.
Đã phát triển rất tốt.
Vào những cái lĩnh vực mà tôi vừa nói vừa rồi đấy.
Có thể nói là phát triển rất tốt.
Và hiện nay về lĩnh vực du lịch biển chẳng hạn.
Du lịch biển của Việt Nam.
Hiện nay là rất nhiều khách quốc tế.
Tới Việt Nam.
Và đang tận hưởng những cái cảnh đẹp Việt Nam.
Cũng như bãi biển đẹp của Việt Nam.
Và trong thời gian tới.
Tôi tin rằng là.
Du lịch biển sẽ tiếp tục phát triển.
Và cái định hướng tiếp tục nữa.
Tôi cho rằng là.
Cái nuôi trồng thủy sản.
Cái nuôi trồng thủy sản của chúng ta.
Chúng ta cần phải phát triển thật là tốt.
Và có cái quy hoạch thật tốt.
Cũng như là áp dụng những cái công nghệ cao.
Để làm thế nào?
Phát triển được cái nguồn thủy sản.
Và đồng thời nữa.
Là ta không làm ô nhiễm môi trường biển.
Và một cái thứ ba rất quan trọng.
Mà ta cần phải rất nhấn mạnh đây.
Cái này thì ta rất yếu.
Đấy là bảo tồn biển.
Bảo tồn biển của ta.
Mặc dù đã có những cái chính sách.
Có quy hoạch của chính phủ.
Về bảo tồn biển.
Nhưng mà bảo tồn biển của ta.
Đang được triển khai thực hiện không được tốt lắm.
Và đặc biệt là.
Chỉ có một số khu bảo tồn biển.
Có thể nói là hoạt động khá tốt.
Ví dụ như là Cù Lao Chàm.
Ví dụ là Hòn Mun.
Và một phần khu bảo tồn biển Côn Đảo.
Nói chung bảo tồn biển của ta.
Là rất có vấn đề.
Nếu như chúng ta không làm tốt.
Cái bảo tồn biển ấy.
Thì chúng ta không thể duy trì được.
Cái nguồn lợi cá biển.
Tức là một cái nguồn tài nguyên.
Cực kỳ quan trọng của chúng ta.
Và một khi đã không duy trì.
Nguồn lợi cá biển.
Và chúng ta sẽ bị cạn kiệt tài nguyên.
Và mất rất nhiều năm.
Để chúng ta có thể khôi phục lại.
Cái nguồn tài nguyên của chúng ta.
Cũng như chúng ta đánh mất được.
Những cái loài hải sản quý hiếm.
Trong vùng biển nước ta.
Vậy theo ông hiện nay.
Chúng ta sẽ cần có những phương án.
Để phát triển như thế nào.
Để vừa có thể khai thác tiềm năng biển đảo.
Nhưng cũng cần giữ một nguyên tắc vàng.
Giống như từ khi nãy đến giờ ông đã chia sẻ.
Đó chính là tăng trưởng xanh.
Và phát triển bền vững.
Tôi muốn nhấn mạnh cụm từ là.
Tăng trưởng xanh và phát triển bền vững.
Vâng, thì thực ra hiện nay đối với biển.
Thì người ta đã dùng một cái thuật ngữ là.
Nền kinh tế biển xanh.
Nền kinh tế biển xanh.
Tập trung vào một số việc.
Thứ nhất là bảo tồn các hệ sinh thái biển.
Bảo vệ môi trường biển.
Và tôi muốn nói thêm một.
Chút về cái môi trường biển.
Việt Nam ta là một hiện nay được đánh giá trên thế giới.
Là nước xếp thứ tư thế giới.
Về xả rác thải nhựa ra biển.
Rác thải nhựa hiện nay được coi là.
Cái chất ô nhiễm mà nguy hại nhất đối với biển.
Và nó phá hoại toàn bộ hệ sinh thái.
Và nó có tiềm năng rất lớn.
Ảnh hưởng đến tới sức khỏe con người. Thì.
Các địa phương, rất nhiều địa phương hiện nay.
Ví dụ vừa rồi.
VTV1 đã đưa một cái.
Cái chương trình mà thấy rõ.
Ở trong Bình Thuận.
Là người dân ném thẳng rác xuống bãi biển.
Và cái chuyện đó không chỉ xảy ra Bình Thuận.
Nó xảy ra ở rất nhiều tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Và đối với những khu vực.
Ở ven sông người ta ném rác ra sông.
Và sông đưa ra biển.
Như vậy để mà phát triển tốt kinh tế biển.
Phát triển bền vững theo hướng là tăng trưởng xanh.
Hay là xây dựng một nền kinh tế biển xanh.
Thì chúng ta đầu tiên là cần phải.
Bảo vệ môi trường biển.
Tức là ta phải ngăn chặn các nguồn ô nhiễm biển.
Nghiên cứu từ trước đến nay.
Đặc biệt là công bố của Liên Hợp Quốc.
tám mươi ô nhiễm biển là xuất phát từ đất liệt
Chúng ta ngăn chặn cái nguồn đó.
Và thứ hai nữa.
Là ngăn chặn những cái nguồn thải trên biển.
Ví dụ như là nguồn thải.
Từ các tàu đánh cá chẳng hạn.
Và cái thứ ba là chúng ta.
Cần phải bảo tồn các hệ sinh thái biển.
Bảo tồn đa dạng sinh học biển.
Bằng cách mở rộng các khu bảo tồn.
Và nghiên cứu áp dụng cái mô hình cộng đồng.
Cùng tham gia quản lý các khu bảo tồn.
Để đảm bảo là các khu bảo tồn.
Thực sự phát huy được cái tác dụng của mình.
Tức là bảo tồn được cái nguồn lợi thủy sản.
Cũng như đa dạng sinh học nguồn gen.
Sinh cảnh và các loài thủy sản biển.
Và cái thứ tư nữa.
Là đối với cái tài nguyên du lịch ấy,
Thì chúng ta cần phải đối xử công bằng hơn với biển.
Tức là luật tài nguyên môi trường biển hải đảo.
Nó ghi rõ.
Ngay sát biển.
Từ cái mép nước triều cao nhất.
Tức là cái điều khoản chuyển tiếp ấy.
Với khoảng cách 100 mét về phía đất liền.
Ở phía trong đảo.
Là không được phép xây dựng một công trình gì.
Chính quyền địa phương.
Cũng như chính quyền trung ương.
Phải nỗ lực để mà.
Cái quy định này của luật.
Đồng thời nữa.
Phải đảm bảo là.
Ngay cả các khách sạn, các doanh nghiệp.
Nghỉ dưỡng ấy.
Đã chiếm mặt biển.
Thì phải mở đường cho.
Người dân xuống biển.
Thì cái này.
Ví dụ như ở Hawaii chẳng hạn.
Thì có rất nhiều doanh nghiệp trước kia.
Người ta cũng.
Chiếm luôn chọn một cái khu biển.
Hiện nay là dưới tác động của chính quyền.
Các khách sạn lớn ấy.
Các resort lớn.
Người ta mở đường.
Coi như là bãi biển vẫn là công cộng.
Và người dân có toàn quyền đi qua cái resort đó.
Để xuống biển tắm biển.
Như vậy bãi biển vẫn là công cộng.
Và người dân vẫn đảm bảo theo quyền tiếp cận với biển.
Chỉ bằng cách như vậy ta mới có thể phát triển được.
Được du lịch biển.
Và cái thứ ba.
Xin lỗi.
Và cái thứ năm.
Cái thứ năm ở đây.
Ta phải áp dụng cái.
Cái phương thức quản lý tổng hợp biển phải đảo.
Cái quản lý tổng hợp biển và hải đảo là một phương thức quản lý rất là khó.
Và hiện nay.
Là số người hiểu kỹ về cái phương thức quản lý này ở Việt Nam.
Cũng chưa có nhiều.
Ta phải tiếp tục nghiên cứu.
Thứ nhất là nghiên cứu để hoàn thiện cái phương thức quản lý này.
Cái thứ hai nữa là.
Giáo dục đào tạo.
Nâng cao kiến thức.
Tất cả mọi.
Cán bộ quản lý.
Có thể nắm chắc.
Để mà triển khai thực hiện cái này.
Trên phạm vi cả nước.
Đồng thời nữa.
Là tuyên truyền vận động người dân.
Để người dân hiểu được.
Để có thể tham gia tích cực vào quá trình quản lý.
Để đảm bảo thực hiện tốt cái.
Cái chủ trương là.
Thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Vâng ạ, xin cảm ơn những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Thanh Ca.
Và một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành thời gian đến với chương trình của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây.
Thì chương trình Câu chuyện hội nhập cũng xin được phép khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
hẹn gặp lại